Chiếc xe tải đang lưu thông trên đường bất ngờ va chạm với xe máy do nam thanh niên điều khiển từ đường nhánh qua khiến cho người này tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 23 tháng 3 trên đường DT 753, đoạn qua khu phố Phước Tân, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, xe tải lưu thông trên đường DT 753 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi Mã Đà, Đồng Nai.
Đến đoạn khu phố Phước Tân, phường Tân Thiện bất ngờ va chạm với xe máy lưu thông từ đường nhánh bên trái xe tải ra đường DT 7.
Cú va chạm khiến nam thanh niên và xe máy bị văng dội ngược trở lại, nam thanh niên tử vong tại chỗ, chiếc xe máy biến dạng hoàn toàn.
Cảnh sát giao thông, công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông, điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.